Ủy ban Hợp tác ASEAN Ấn Độ vừa tổ chức cuộc họp lần thứ 20 theo hình thức trực tuyến nhằm tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác song phương.
Tại cuộc họp của Ủy ban Hợp tác ASEAN Ấn Độ, hai bên đã ghi nhận kết quả đạt được trong quá trình triển khai kế hoạch hành động ASEAN Ấn Độ giai đoạn hai nghìn.
Đồng thời nhất trí tăng cường các nỗ lực nhằm thực hiện đầy đủ và hiệu quả kế hoạch hành động từ nay đến cuối năm.
Các nước cũng trao đổi quan điểm về cách thức và phương tiện nhằm nâng cao hơn nữa việc sử dụng quỹ ASEAN Ấn Độ và quỹ ASEAN Ấn Độ xanh tài trợ cho các dự án cũng như các hoạt động chung.
Ngoài ra, các sáng kiến tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực như khẩn cấp y tế, tội phạm xuyên quốc gia, thương mại và đầu tư, môi trường, giáo dục, phát triển bền vững, năng lượng, thành phố thông minh.
Giao lưu nhân dân và thu hẹp khoảng cách phát triển trong ASEAN cũng được đưa ra thảo luận tại cuộc họp.
Cuối cùng, hai bên đã thống nhất việc sử dụng hạn mức tín dụng 1 tỷ đô la do chính phủ Ấn Độ cấp nhằm hỗ trợ các dự án cơ sở hạ tầng và kết nối kỹ thuật số giữa ASEAN và Ấn Độ.